Tại thành phố Hà Nội, Tổng cục Hải quan đã tổ chức họp báo chuyên đề về đẩy mạnh kiểm tra và ngăn chặn gian lận xuất xứ hàng hóa xuất khẩu.
Trong xu hướng hội nhập sâu rộng vào nền kinh tế thế giới, đặt ra nhiều thách thức đối với cơ quan quản lý của Việt Nam.
Đặc biệt là việc ngăn chặn các hành vi gian lận, lợi dụng chính sách ưu đãi thuế quan.
Thực hiện hành vi gian lận xuất xứ Việt Nam để được hưởng ưu đãi đối với các hàng hóa xuất khẩu.
Theo thống kê sơ bộ của Cục Kiểm tra sau thông quan, Tổng cục Hải quan cho thấy có 19 nhóm mặt hàng có rủi ro cao.
Kim ngạch tăng đột biến vào thị trường Mỹ và EU.
Cục cũng đề xuất Bộ Công Thương sớm giả soát và có hướng dẫn cụ thể về việc tự chứng nhận xuất xứ theo quy định.
Giả soát, sửa đổi và bổ sung các công đoạn gia công chế biến giản đơn để phù hợp với tình hình hiện nay.